Ngày hôm nay 10 tháng 7, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu C03 Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện khám xét nhà của ông Võ Việt Hùng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng ra quyết định bắt tạm giam, lệnh khám xét nhà của ông Bùi Quốc Việt.
Ở phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm.
Ông Việt là anh trai của bị can Bùi Quang Huy, giám đốc Nhật Cường Mobile.
Cả hai bị can bị điều tra về tội buôn lậu.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C ba.
Điều tra mở rộng vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Và rửa tiền xảy ra tại công ty Nhật Cường, Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội và các đơn vị liên quan.